Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 14 ca mắc mới COVID-19 từ nước ngoài trở về.
Và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Các bệnh nhân này từ Bangladesh về sân bay Vân Đồn, Quảng Ninh trên chuyến bay VZ.
Và được cách ly tập trung ngay tại tiểu đoàn 2, sư đoàn 390, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam có tổng cộng 229 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Đã qua 81 ngày liên tiếp không có ca nhiễm trong cộng đồng.
Cũng trong chiều nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trong ngày cả nước có 2 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, trong đó có bệnh nhân 91, 43 tuổi.
Là nam phi công người Anh điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Đến thời điểm này, đã có 342 trên 369 bệnh nhân COVID-19 ở nước ta được công bố khỏi bệnh.
Chiếm tổng số 92,7% ca bệnh.
Riêng đối với bệnh nhân người nước ngoài, đến nay 50 trên 50 bệnh nhân mang quốc tịch nước ngoài.
Đều đã được Việt Nam điều trị khỏi.